Đặc biệt vào dịp Tết Nguyên đán này, khi hàng vạn người có nhu cầu vận chuyển trở về quê, thì vấn đề này lại càng trở nên nhức nhối hơn bao giờ hết.
Những ngày sát Tết Nguyên đán, các chuyến xe dường như hối hả ngược xuôi hơn.
Nhưng cũng vào những ngày này, tình trạng xe dù bến cóc và đón trả khách bừa bãi xuất hiện nhiều hơn.
Trên một số tuyến phố nơi luôn có mật độ phương tiện dày đặc như Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, Giải phóng Hà Nội xuất hiện nhiều xe dù ngang nhiên đón trả khách, hàng hóa cả vào giờ cao điểm.
Đặc biệt, ở chân cầu vượt trên cao, đoạn đường vành đai 3, thậm chí ngay trên đường vành đai 3, các loại xe cũng đón trả khách tràn lan, gây ùn tắc rất nhiều.
Tôi là cũng biết nhưng mà tôi tiện từ sân bay về nên đỗ trên đây xong đợi thằng em nó ở dưới đường nó lên mà. Nó lên lâu quá không may bị các anh bắt. Tiềm ẩn về cái nguy hiểm khi các cái xe mà cố tình đi chậm mà chẳng hạn như là người ta biết ở dưới có lực lượng cảnh sát hoặc người ta biết ở dưới người ta trả tít từ cái đoạn đường trên để cái người dân đi bộ xuống rất là nguy hiểm.
Mà cái lỗi vi phạm cả người dân đi trên đường cao tốc nó cũng có mức vi phạm phạt đấy.
Không khó để thấy sau khi xuất bến, hàng loạt các phương tiện không di chuyển ngay mà đi rất chậm để bắt khách, hàng hóa ký gửi.
Nếu thấy bóng dáng khách, thậm chí họ gần như dừng giữa đường để đón khách, đón hàng. Điều này nhiều lần gây ùn.
Cục bộ ở các tuyến đường như Giải Phóng, Nguyễn Xiển hay Phạm Hùng.
Để phục vụ bà con về trong những ngày nghỉ lễ thì ban quản lý bến xe đã chuẩn bị phương án.
Đầu tiên là về đảm bảo an ninh trật tự thì cũng đã kết hợp với một số cơ quan chức năng bên cơ quan công an rồi thanh tra giao thông để đảm bảo làm sao an ninh trật tự cũng như là phòng chống cháy nổ vòng trong vòng ngoài tại khu vực bến xe.
Hơn thế nữa thì bên ban quản lý bến xe đã báo cáo với sở.
Xin tăng cường số lượng 70, 60 lượt xe để phục vụ tăng cường một số tuyến khi mà đông đột biến.
Cái thứ hai là để đảm bảo an ninh trật tự cũng như là tuyên truyền cho bà con về trong những ngày nghỉ lễ thì khuyến cáo bà con là khi đến bến thì làm sao vào bến mua vé để đi xe.
Cam kết là không chở quá tải, thu cái đúng cái giá vé mà đã đăng ký.
Đồng thời đó thì trong quá trình phục vụ phải có cái thái độ văn minh lịch sự đối với khách hàng.
Các trường hợp vi phạm thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý.
Đợt này thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp với cả các lực lượng chức năng như thanh tra giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đội 6, công an quận Nam Từ Liêm.
Công an phường Mỹ Đình 2 trong cái việc mà kiểm tra kiểm soát cái an ninh trật tự và phục vụ người dân đi lại qua bến.
Giờ cao điểm là một khung giờ có mật độ phương tiện giao thông cực lớn.
Tại các khu vực, các bến xe luôn diễn ra tình trạng ù nứ.
Mặc dù lực lượng chức năng ở đây căng sức làm việc, nhưng đối với các nhà xe vận tải hành khách.
Thì đây dường như là khung giờ vàng bởi lượng khách đông hơn.
Chính vì vậy, diễn ra tình trạng nhiều xe khách bỏ bến sau khi trả hết hành khách khu vực gần bến xe.
Thì lập tức quay đầu để bắt khách dọc đường.
Trên tuyến đường Phạm Hùng có thể nhận thấy vào giờ cao điểm xuất hiện các bến cóc như trước cửa tòa nhà FLC Phạm Hùng.
Tòa nhà Toyota Phạm Hùng, chân cầu vượt Mai Dịch.
Tại đây số lượng người tham gia giao thông rất lớn, gần điểm bến xe nên số lượng hành khách tập trung đông đảo.
Đối với cả các phương tiện hoạt động trong bến xe thì thứ nhất là chúng tôi đều có việc quản lý về chất lượng phương tiện.
Rồi cái việc người lái để đảm bảo.
Bằng lái cũng như sức khỏe trong việc hoạt động điều khiển phương tiện đảm bảo an toàn cho hành khách đi xe.
Vì vậy chúng tôi cũng mong muốn là trong dịp đông khách, hành khách vào trong bến để mua vé đi xe.
Thứ nhất là những ngày đông thì thường thường là nếu như mà cứ đón khách dọc đường thì rất dễ là bị đón nhầm xe rồi thu quá giá vé cao.
Vào trong bến thì mua vé thì đảm bảo đúng cái giá vé.
Và hành khách sẽ có được cái chỗ ngồi đúng theo cái vé mình mua để đi xe.
Bên cạnh đó thì khi mà có những cái khiếu nại, những cái tranh chấp giữa hành khách về quyền lợi.
Thì sẽ liên hệ với cả trực tiếp với bến xe.
Bến xe sẽ là cái nơi để mà xử lý, giải quyết những cái đảm bảo quyền lợi cho hành khách đi xe.
Theo như các cơ quan chức năng, một trong những nguyên nhân gây ủn tắc giao thông là do ý thức chấp hành luật giao thông của người điều khiển phương tiện giao thông.
Người tham gia giao thông không cao.
Ở đây, các nhà xe vận tải hành khách.
Và hành khách đã không nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Có cung ắt có cầu chính là yếu tố dẫn tới nạn xe dù bến cóc diễn biến phức tạp.
Phương án để xử lý chẳng hạn như bố trí một tổ tuần tra.
Lúc nào cũng sử dụng xe phân khối lớn, bật đèn quay và tích cực tuần tra ở trên tuyến đường vành đai 3.
Mục đích là xử lý đối với những cái trường hợp mà xe khách.
Vì cái lợi nhuận mà người ta bất chấp cái sự an nguy.
Cũng như là bất chấp cái sự trật tự an toàn giao thông.
Mà cố tình đi chậm để cho khách lên xuống.
Hơn thế nữa thì chúng tôi đã niêm yết toàn bộ lên bảng điện tử tất cả các giá vé.
Và chúng tôi kiểm soát là hành khách mua vé thì liêm yết giá vé trên vé.
Nên cũng khuyến cáo bà con là cái thứ nhất là vào bến thì mua vé nhìn theo bảng điện tử.
Giờ chạy, rồi khi ra thì bên tôi cũng kiểm soát.
Qua cửa soát vé là kiểm soát cái giá vé theo quy định của nhà nước.
Có thể thấy càng gần đến Tết thì tình trạng vi phạm an toàn giao thông.
Đón trả khách bừa bãi.
Xe dù, bến cóc cũng ngày một nhiều hơn.
Mặc dù các lực lượng chức năng liên tục ra quân, mức xử phạt cũng khá cao.
Nhưng do ý thức của chính những hành khách chỉ muốn tiền lợi cho chính bản thân.
Mà không cần quan tâm đến an toàn giao thông là một phần nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.